Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra xác minh làm rõ sai phạm trong quá trình chỉ định thầu mua sắm vật tư trang thiết bị y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội và một số đơn vị liên quan.
Quá trình điều tra bước đầu xác định các đối tượng đã câu kết gian lận, thông đồng, nâng khống giá trị gói thầu mua sắm hệ thống real time PCR tự động xét nghiệm COVID-19, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 22 tháng 4 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Công ty cổ phần định giá và bán đấu giá tài sản Nhân Thành, Công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam và các đơn vị liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam, áp dụng các biện pháp ngăn chặn về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đối với.
Nguyễn Nhật Cảm sinh năm 1963, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
CDC tp Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội. 2.
Nguyễn Vũ Hà Thanh, sinh năm 1979, trưởng phòng tài chính kế toán Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
CDC thành phố Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Đào Thế Vinh, sinh năm 1975, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam MST.
Nguyễn Trần Duy, sinh năm 1980, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Định giá và Bán đấu giá Tài sản Nhân Thành.
Năm. Nguyễn Ngọc Nhất sinh năm 1990.
Nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển khoa học Vitech.
Nguyễn Thanh Tuyền, sinh năm 1985, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Phương Đông.
Lê Xuân Tuấn, sinh năm 1982, nhân viên phòng tài chính kế toán Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Hà Nội, thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung khẩn trương làm rõ hành vi của các bị can, thu hồi tài sản nhà nước và tiến hành điều tra mở rộng vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Tổng số ca mắc cả nước vẫn là 268 ca tại 28 tỉnh thành phố.
Đến ngày hôm nay thì Việt Nam đã công bố 223 bệnh nhân khỏi bệnh, chiếm 83.
Năm bệnh nhân còn lại đang điều trị thì có 15 người từ nước ngoài về.
Trong những bệnh nhân đang điều trị thì có 3 bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính một lần, 8 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính từ 2 lần trở lên.
Sức khỏe ba bệnh nhân nặng gồm bệnh nhân 19, 91 và 161 đều đang tiến triển tốt.
Và ngày hôm nay thì cũng là ngày đầu tiên Việt Nam dừng thực hiện giãn cách xã hội sau 3 tuần áp dụng, trừ một số huyện của thành phố Hà Nội.